Thưa quý vị và các bạn, tiêu chí số 3 về thủy lợi là một trong những tiêu chí quan trọng trong xây dựng nông thôn mới.
Góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất nông nghiệp, bảo đảm cuộc sống ổn định cho người dân.
Và cũng là đòn bẩy trong thực hiện tiêu chí về sản xuất nâng cao thu nhập.
Tuy nhiên, quá trình triển khai cho thấy đây là tiêu chí khó bởi yêu cầu kinh phí lớn trong khi ngân sách còn hạn hẹp.
Nhất là tại các địa phương phải hứng chịu ảnh hưởng hàng năm của các cơn bão gây ra.
Đây là hồ Dầu Cốc có dung tích hơn 200.000 m ba tại xã Nam Thượng, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Hồ Dộc Cốc được xây dựng từ những năm 80 của thế kỷ trước.
Với nhiệm vụ điều tiết nước sản xuất cho 50 hectare lúa và hoa màu phía hạ lưu của hồ.
Do được xây dựng và đưa vào sử dụng đã lâu, vật liệu xây dựng con đập này chủ yếu làm bằng đất.
Nên qua quá trình sử dụng, con đập này đã bị xuống cấp.
Đêm ngày mười, dạng sáng ngày 11 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình đã xảy ra mưa lớn.
Với lượng mưa lên tới hơn 200 mm đã khiến mặt ngoài của con đập này bị sập toàn bộ và sụt lún gần 1 mét.
Nước phun ra từ thân đập khiến đập này có nguy cơ bị vỡ.
Do đó, địa phương đã phá một phần thân đập để thoát nước cứu công trình. Các cái hồ này thì đã được xây dựng từ những năm 1960, 1970 của thế kỷ trước. Cho nên là cái tình trạng.
Và nó cái không ổn định của các cái hồ chứa mà đặc biệt là những cái đập đất thì nó xảy ra trên địa bàn rất nhiều, nhưng mà đặc biệt là trong cái thời gian vừa qua thì lượng mưa ở trên địa bàn tỉnh là nó rất là lớn. Trong vòng 3 ngày thôi thì cái tổng lượng mưa nó bình quân ở trên địa bàn tỉnh là khoảng độ 400 ly mà có nơi gần gần 500 ly. Phía hạ lưu của con đập là nơi sinh sống của 50 hộ dân và hơn 50 hecta lúa hoa màu.
Nếu đập bị vỡ sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản của nhân dân xóm Bình Tân, xã Nam Thượng, huyện Kim Bôi.
Sau khi phát hiện dấu hiệu nguy hiểm vào sáng ngày 11 tháng 10.
Ban quản lý đập đã báo cáo và ngay trong đêm đã huy động các lực lượng thi công khắc phục.
Tuy nhiên, để khắc phục được thì cần một lượng kinh phí rất lớn và đây cũng chính là khó khăn để khắc phục sự cố.
Còn đây là hồ Đồng Mười tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Công trình này đã được xây dựng và đưa vào sử dụng nhiều năm trước đây.
Nhằm điều tiết nước sản xuất cho 70 hectare lúa của người dân xã Quảng Đông.
Trong quá trình đưa vào sử dụng, năm 2011 đã được đầu tư sửa chữa, cải tạo và nâng cấp.
Tuy nhiên, cơn bão số 10 vừa qua với sức gió mạnh đã làm sạt lở đất đá và sụt trượt tấm đan bê tông.
Mái ta luy vùng thượng lưu đê Đồng Mười với khối lượng bê tông sụt lún ước tính là 126 mét khối.
Và xói lở hơn 400 mét khối đất. Điều này có nguy cơ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của các hộ gia đình sinh sống phía hạ lưu con đập.

Đơn vị tư vấn khảo sát đã đo vẽ, lập dự toán, nâng cấp tu sửa, gửi Ủy ban nhân dân huyện Quảng Trạch xin kinh phí khoảng 300 đến 400 triệu đồng để làm dọ đá khắc phục tạm thời.
Tuy nhiên, hiện đang là mùa nước, mực nước trong hồ đầy nên phải chờ đến mùa khô mới có thể tiến hành được.
Và đây cũng là một trong những khó khăn của chính quyền địa phương.
Sau khi cơn bão đi qua thì hệ thống hạ tầng cơ sở mà phục vụ cho người chung.
Mà đặc biệt là hệ hạ tầng cơ sở trong việc sản xuất nông nghiệp ở nông thôn là bị thiệt hại rất là nặng nề.
Đấy, hàng trăm km là đường nội đồng, rồi là hàng trăm km kênh mương tưới thiêu là bị hư hại.
Do đó cho nên là cái việc mà để mà khôi phục lại, để mà đảm bảo cái đáp ứng cho sản xuất trước mắt là vụ đông xuân là phải hết sức cấp bách.
Thì rất là khó khăn.
Trong lúc là chúng ta là nguồn kinh phí thì của tỉnh thì rất là hạn hẹp.
Mà trung ương thì trong cái điều kiện khó khăn chung của đất nước thì cũng chưa thể hỗ trợ cho đáp ứng ngay cho tỉnh nhà được.
Do đó cho nên là phải huy động các cái nguồn lực tại chỗ, nhất là từ các cái cơ sở, từ cái nguồn vốn của từ các cái địa phương.
Và huy động các cái nguồn từ cái quỹ đất, từ cái thu ngân sách từ cơ sở địa phương để làm sao đó là vừa tiết kiệm vừa là khôi phục để đảm bảo cái sản xuất.
Còn đây là những gì còn sót lại tại thôn Hải Nam, xã Cẩm Nhượng, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau khi cơn bão số 10 đi qua, hơn 150 mét kè bị vỡ phía trong và cuốn theo toàn bộ đất đá, làm hở hàm ếch trong thân đê khoảng 1,5 mét, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của hơn 60 hộ dân trong thôn.
Cái thôn Hải Nam này là cái thôn là giáp cái cửa biển, là thường xuyên bị uy hiếp của các cái cơn bão hàng năm.
Kể cả như áp thấp nhiệt đới.
Gió mùa cũng rất ảnh hưởng, đặc biệt là bão.
Cơn bão số 10 gây thiệt hại rất nghiêm trọng cho thôn.
Cụ thể là toàn bộ cái tuyến kè biển của thôn là bị sạt, đánh sâu sóng gió đánh sâu vào là tuyến kè và làm sập là sâu ở trong thân đê là 1,5 mét, sâu lỏng 1,5 mét, rất là nguy hiểm.
Và hiện nay ở của thôn là có 18 hộ là nằm trong cái vùng nguy hiểm.
Hiện nay là có 7 hộ là nhà cửa là bị sập hoàn toàn.
Đang còn màn trời chiếu đất, nhân dân hết sức là vất vả.
Gia đình ông Trần Văn Câu, một trong những hộ gia đình thuộc diện đặc biệt khó khăn của thôn, hàng tháng được hưởng trợ cấp của chính quyền xã.
Tháng 4 vừa qua, gia đình ông được các đoàn thể hỗ trợ xây căn nhà cấp 4 để ông bà có trốn ra vào.
Thế nhưng do vị trí nằm sát biển, bão số 10 đã khiến ngôi nhà của ông bị hỏng mái, toàn bộ đồ đạc trong nhà bị hư hại nặng.
Và điều mong mỏi duy nhất hiện nay của gia đình ông nói riêng cũng như toàn bộ hơn 60 hộ dân Hải Nam hiện nay.
Là được cấp cho nơi ở mới để tái định cư, an cư lạc nghiệp và đảm bảo an toàn tính mạng cũng như tài sản mỗi mùa mưa bão. Ông bà già rồi, cha cả rồi cũng nếu ở đây là nguy hiểm.

tháng năm vừa qua gia đình ông được các đoàn thể hỗ trợ xây cân nhạc cấp bốn để ông bà có trốn ra vào
tháng sáu vừa qua gia đình ông được các đoàn thể hỗ trợ xây cân nhạc cấp bốn để ông bà có trốn ra vào

tháng tám vừa qua gia đình ông được các đoàn thể hỗ trợ xây cân nhạc cấp bốn để ông bà có trốn ra vào